Ông được nhà nước phong hàm đại tướng vào tháng 5 năm 1989, là đại tướng công an nhân dân đầu tiên của Việt Nam.
Ông là người có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng và dù ở bất cứ cương vị nào.
Ông vẫn luôn là một người lãnh đạo giản dị, gương mẫu, trung thành, tận tụy với Đảng.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại tướng Mai Chí Thọ đã đi xa, nhưng tư tưởng, tầm nhìn và quan điểm của ông vẫn còn nguyên ý nghĩa thời sự.
Đến bây giờ đọng lại trong lòng thế hệ hôm nay mãi là hình ảnh một vị đại tướng với nhân cách lớn.
Một phẩm chất đạo đức trong sáng với tính cách mạnh mẽ, khẳng khái, bộc trực, đầy lòng nhân ái và hết lòng vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đồng chí Mai Chí Thọ tham gia hoạt động cách mạng từ rất sớm trong phong trào học sinh ở Huế và Hà Nội khi còn là học sinh ngồi trên ghế nhà trường.
Đồng chí bị bắt, giam cầm, đầy đọa khắc nghiệt, tra tấn dã man 5 năm trong các nhà tù.
Tiếng của thực dân đế quốc từ Bắc chí Nam. Tôi gặp ổng á là vì á, ba tôi á là cũng ở tù Côn Đảo, rồi cũng có quen. Rồi khi mà.
Cách mạng tháng 8 thành công á, thì mình mới bên tổ chức bên đây qua ra quốc rước ông về.
Trong khi về đó có ba tôi đi chiếc tàu đó thì cũng như là cũng có quen.
Trong lời tự bạch của mình, đồng chí Mai Chí Thọ cho biết, trở thành công an với ông đó là một duyên cơ.
Và ông luôn ý thức về trách nhiệm, đạo đức nghề nghiệp.
Công việc công an cần phải có đức tính cẩn trọng, kỹ lưỡng, điều tra tìm hiểu từ tình tiết nhỏ nhặt nhất.
Không được đa nghi, cứng nhắc dẫn đến bắt bớ oan sai.
Với ông, giá trị, chất lượng công việc mới là điều quan trọng, chứ không phải chức vụ, quyền cao mới là thước đo giá trị công việc.
Lực lượng công an phải làm ba việc.
Công an là phải ngăn chặn tội ác, thứ hai nữa là phải vì nhân dân, và thứ ba nữa là phải phục vụ nhân dân vô điều kiện.
Và những cái điều đó đã được quán triệt trong tất cả những bài phát biểu, những cái quan điểm chỉ đạo của ông khi mà ông đi thăm cơ sở.
Phải làm thế nào để mà thay đổi được hình ảnh của công an gắn với cái bản chất cao quý, gắn với cái việc làm chân chính.
Gắn với cái tính nhân đạo ở trong cái hoạt động của mình.
Cởi mở, dân chủ, thẳng thắn, chân thành, tôn trọng sự thật, không né tránh, luôn tự phản biện và lắng nghe ý kiến phản biện là một đặc trưng tính cách.
Là khí phách và phong cách của đồng chí Mai Chí Thọ trong mọi công việc và đời thường.
Ông là một người rất gần dân, tin dân và được dân yêu quý và kính trọng.
Và người Sài Gòn thì người ta cho ông một cái.
Gọi là một cái biệt danh, đó là người hay gọi là cái người hay phản biện, hay là đó là người hay đặt vấn đề.
Và ông chính là cái người tự phản biện, hay tự phản biện, hay nêu vấn đề.
Chúng tôi nghiên cứu và thấy rất là cảm phục đồng chí, đấy là luôn luôn đối thoại thẳng thắn, dân chủ, kể cả những vấn đề gai góc.
Rồi kể cả những đề phức tạp mà đồng chí là không né tránh, tìm ra cái tiếng nói chung và có sức thuyết phục.
Chính tư duy phản biện thẳng thắn, tự phê bình quyết liệt này đã góp phần thúc đẩy mạnh mẽ toàn lực lượng công an tự nhận thức.
Tự soi, tự sửa, nâng cao ý thức tự phê bình và phê bình từ bộ đến cơ sở và từng cá nhân.
Làm cơ sở để đổi mới mạnh mẽ cả tư duy, đổi mới chủ trương, đối sách, đổi mới tổ chức và cán bộ.
Đổi mới phong cách làm việc trong những năm đầu đổi.
Mới đất nước và cho cả sau này.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Hớn Quản điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, giữa Vũ Văn Như và chị Điểu Thị Hiếu, chú tại xã Tân Quan, huyện Hớn Quản là người yêu.
Rạng sáng ngày 3 tháng 7, giữa Như và chị Hiếu xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau. Trong lúc giằng co.
Như dùng gậy sắt đánh liên tiếp vào đầu chị Hiếu khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Như lái xe ô tô rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, sau khi uống một chai thuốc diệt cỏ, Như lái xe quay lại nơi gây án.
Phát hiện đối tượng quay lại hiện trường nhưng đã uống thuốc tự tử, lực lượng chức năng lập tức đưa Như đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tuy nhiên, đến dạng sáng ngày 14 tháng 7, đối tượng Như đã tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Tạ Thanh Hải.
Và Trần Văn Dở về các tội giết người, cướp tài sản và công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Hải xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trú tại thành phố Long Xuyên nên đã dùng khúc cây đánh người này tử vong.
Sau đó Hải cướp đi số tiền hơn 4 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi của nạn nhân.
Lúc này Dở đứng gần đó thấy ví da của nạn nhân rơi ra bên ngoài cho nên đã lấy đi chiếc ví, trong đó có 1.500.000 đồng.
Lúc này, lực lượng công an phường Mỹ Long đến bắt giữ Hải cùng tang vật, còn Dở bỏ trốn và cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 16 tháng 12 năm 2021 và 22 tháng 2 năm 2022, Hải, Dở bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Tạ Thanh Hải.
Trung thân về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản và Trần Văn Dở 9 tháng tù về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, bị cáo Hải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền trên 210 triệu đồng và cấp dưỡng nuôi con nhỏ của bị hại theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự tạm giam hai bị can gồm Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến cùng chú huyện Kim Bảng để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác.
Trốn đi nước ngoài. Trước đó vào ngày 1 tháng 7 năm 2022, tại sân bay Nội Bài, lực lượng chức năng kịp thời phát hiện ngăn chặn Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến đang tổ chức cho 6 người trốn sang Campuchia.
Các đối tượng khai nhận do có thời gian làm việc tại Campuchia từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Loan về nước và dụ dỗ được 6 nam nữ thanh niên ở tỉnh Hà Nam và Sơn La.
Sau đó hứa hẹn đưa sang Campuchia làm việc với mức lương là 900 usd một người một tháng.
Mỗi người phải nộp cho Loan số tiền khoảng 4 triệu đồng.
Thời gian gần đây, trên một số phương tiện thông tin truyền thông có đưa tin Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Thành phố Hồ Chí Minh và Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận khám và điều trị một số người bệnh hoại tử xương hàm mặt có liên quan tới bệnh lý hậu Covid-19.
Vào ngày 14 tháng 7, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế có văn bản gửi Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Tp Hcm và Bệnh viện Chợ Rẫy đề nghị báo cáo tình hình người bệnh hoại tử xương hàm.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị báo cáo nhanh tình hình người bệnh đến khám điều trị, kết quả điều trị bệnh hoại tử xương hàm từ tháng 2 năm 2022 cho đến nay cho Bộ Y tế trước ngày 16 tháng 7 năm 2022.
Bộ Y tế cũng yêu cầu thành lập hội đồng chuyên môn để xem xét xác định nguyên nhân gây bệnh và các yếu tố liên quan đến bệnh lý trên.
Báo cáo về Cục Quản lý khám chữa bệnh ngay sau khi thực.

Tiếp tục quan tâm tổ chức đón tiếp khám điều trị chu đáo tận tình với người bệnh, đồng thời có các thông tin chính xác dựa trên cơ sở khoa học và đề xuất có các biện pháp để người dân chủ động phòng tránh, không làm hoang mang bất ổn trong xã hội.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết trên địa bàn đang gia tăng và dự báo từ nay đến hết năm 2022 sẽ còn bùng phát mạnh, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện ngành y tế đã xây dựng kịch bản thu dung điều trị sốt xuất huyết để đảm bảo công tác thu dung điều trị không bị quá tải.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, qua giám sát công tác điều trị sốt xuất huyết tại các bệnh viện, cứ 100 người đến khám thì 60 người cần nhập viện với các triệu chứng như là sốt cao, nôn ói không rõ nguyên nhân.
Trong số đó thì có khoảng 20% dấu hiệu cảnh báo, 10% dấu hiệu nặng, 1% có dấu hiệu nguy kịch, sốc kéo dài, suy đa tạng.
Sở Y tế đã xây dựng kịch bản dựa vào số ca mắc đến nhập viện và số ca nhập viện có tình trạng nặng để phân công cho các bệnh viện điều trị, không để quá tải và thuốc men điều trị. Thưa quý vị và các bạn, an ninh hàng không, an toàn bay là một vấn đề đặc biệt quan trọng đã được quy định rất

Cái chế tài rất là cụ thể, như là trong nghị định nói là có rất nhiều những hình thức mà đã phải xử lý, là kể cả về mặt vật chất và kể cả chúng ta phải là có thể là các hãng không là từ chối vận chuyển. Và.
Thậm chí là có hình thức là cấm bay qua từ mức thấp đến mức cao và thậm chí cấm bay vĩnh viễn. Cái đấy là có thống nhất trong cái phạm vi của từng nước và có thể liên thông quốc tế. Đối với hành khách thì cũng nên là tuân thủ và cộng tác thực hiện theo cái hướng dẫn của các nhân viên hàng không. Còn đối với các hãng hàng không thì rà soát lại các quy trình và bổ sung, và đặc biệt là vấn đề đào tạo để cập nhật những các cái tình huống để cho coi như là chúng ta phải thực hiện là tuyên truyền thường xuyên và phổ biến rộng rãi và nhắc nhở, và chúng ta thấy là để chúng ta lấy biện pháp phòng ngừa là chính. Cái đấy là cái thứ rất là quan trọng. Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề Chính sách và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Xung quanh vấn đề này thì rất nhiều ý kiến bình luận trên mạng xã hội cho rằng có thể những bạn trẻ chỉ nghĩ đơn giản là làm clip để câu view, để tăng tương tác.
Tuy nhiên, với tính đặc thù của lĩnh vực hàng không, chỉ cần một hành khách thiếu ý thức, thiếu hiểu biết, không tuân thủ các quy tắc an toàn bay thì hậu quả sẽ vô cùng nặng nề.
Và đây là thông điệp mà vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay muốn gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với cụm tin chính sách đáng chú ý.
Chuẩn bị cho việc đăng ký nguyện vọng xét tuyển đại học cao đẳng giáo dục mầm non năm 2022.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Từ nay đến ngày 18 tháng 7, thí sinh trừ các thí sinh đã và chưa tốt nghiệp trung học phổ thông các năm trước phải rà soát kết quả điểm học bạ.
Cụ thể, các học sinh cần rà soát kết quả học tập của 3 năm học cấp trung học phổ thông trên hệ thống hỗ trợ tuyển sinh chung.
Và phải phản ánh lại với thầy cô có trách nhiệm nơi thí sinh học trung học phổ thông để điều chỉnh bổ sung nếu có.
Thí sinh đã tốt nghiệp trung học phổ thông, trung cấp, thí sinh tự do nhưng chưa thực hiện việc đăng ký thông tin cá nhân trên hệ thống.
Phải thực hiện việc đăng ký để được cấp tài khoản sử dụng cho việc đăng ký nguyện vọng xét tuyển đại học cao đẳng giáo dục mầm non.
Thời gian từ nay đến ngày 18 tháng 7.
Thành phố Đà Nẵng sẽ hỗ trợ 100% học phí trẻ mầm non, học sinh các trường phổ thông công lập, trẻ mầm non, học sinh các trường phổ thông ngoài công lập.
Theo mức học phí công lập năm học 2022-2023 do Hội đồng Nhân dân thành phố quy định.
thời gian hỗ trợ trong chín tháng của năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
2023, không áp dụng đối với trẻ mầm non và học sinh phổ thông thuộc cơ sở giáo dục mầm non có vốn đầu tư nước ngoài.
Các đối tượng đã được giảm học phí theo các chính sách của Trung ương và thành phố.
Được cấp bù phần hỗ trợ bằng 100% mức thu học phí công lập năm học 2022.
Chính phủ mới ban hành Nghị định 45/2022 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực môi trường.
Đáng chú ý là với hành vi không phân loại rác theo quy định.
Các cá nhân, hộ gia đình sẽ bị xử phạt từ 500.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng.
Nghị định này sẽ có hiệu lực ngay từ ngày 25 tháng 8 tới.
Ngoài ra, nghị định cũng quy định xử phạt về nhiều hành vi khác.
Như phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng nếu có hành vi vứt thải.
Bỏ rác thải trên vỉa hè, lòng đường hoặc vào hệ thống thoát nước.
Đổ nước thải không đúng quy định trên vỉa hè, lòng đường phố.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Lịch sử vừa được điều chỉnh từ môn lựa chọn sang môn bắt buộc.
Trong chương trình giáo dục phổ thông.
Kế hoạch dạy môn học lịch sử sẽ được các trường học thực hiện ra sao?
Và tổ hợp các môn tự chọn sắp xếp thế nào là câu hỏi được đặt ra.
Khi năm học mới chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa.
Chia sẻ với báo Đại Đoàn Kết, đại diện các trường và giáo viên cho rằng.
Việc thay đổi quyết định điều chỉnh môn lịch sử từ tự chọn sang bắt buộc.
Khiến các trường bị động, lúng túng trong việc sắp xếp lại tổ hợp các môn tự chọn.
Bởi đến thời điểm này hầu hết các học sinh đã làm thủ tục nhập học và đăng ký tổ hợp.
Trong khi đó, các chuyên gia cho rằng trong vòng khoảng 2 tháng.
Rất khó để Bộ Giáo dục và Đào tạo và các chuyên gia có thể biên soạn.
Được nội dung phù hợp với học sinh đại trà.
Không ít doanh nghiệp sản xuất công nghiệp liên tục đón tin vui.
Với các đơn hàng xuất khẩu kín lịch hết quý 4 năm 2022 và sang cả năm 2023.
Theo báo Tiền Phong, những tín hiệu này đã góp.
Phần không nhỏ trong việc kéo sản xuất trong nước tăng trưởng mạnh.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, tỷ trọng xuất khẩu của một số mặt hàng chủ lực.
Như điện thoại và linh kiện tăng 14% so với cùng kỳ năm trước.
Hàng dệt và hàng chủ lực may mặc gần 22.
Theo Bộ Công Thương, thời gian tới, hoạt động sản xuất công nghiệp và xuất khẩu.
Được kỳ vọng sẽ tiếp tục khởi sắc nhờ vào sự phục hồi của nền kinh tế thế giới.
Và việc triển khai các hiệp định thương mại tự do FTA của Việt Nam.
Được thực thi một cách đầy đủ.
Ngoài ra, làn sóng chuyển dịch đầu tư của các tập đoàn nước ngoài.
Với quy mô sản xuất lớn và mạng lưới khách hàng rộng khắp.
Sẽ là động lực mới cho hoạt động sản xuất nhập khẩu, kéo theo tăng trưởng sản xuất trong nước.
Sau hơn 3 tháng triển khai tiến độ giải ngân gói hỗ trợ tiền thuê nhà trọ.
Cho người lao động đang rất ì ạch.
Nhiều công nhân đã nộp hồ sơ đề nghị từ 2 tháng trước.
Nhưng đến nay vẫn mòn mỏi chờ đợi.
Theo báo Lao động, hiện đã có 15 địa phương giải ngân.
Cho khoảng 13.500 lao động với kinh phí là hơn 70 tỷ đồng.
So với dự kiến, 3,4 triệu lao động sẽ được nhận hỗ trợ tương ứng với 6.600 tỷ đồng.
Tiến độ giải ngân của gói hỗ trợ rất chậm.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Một trong những nguyên nhân khiến tỷ lệ giải ngân gói hỗ trợ thấp.
Là các địa phương chờ kinh phí từ trung ương.
Chưa chủ động bố trí nguồn thực hiện.
Để tháo gỡ, Thủ tướng quyết định cấp 100% kinh phí từ ngân sách trung ương.
Cho các địa phương để thực hiện chính sách.
Hiện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đôn đốc các địa phương.
Thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà bằng văn bản, gọi điện trực tiếp và đi kiểm tra.
Tại dự thảo luật giá sửa đổi đang lấy ý kiến mới đây.
Bộ Tài chính đề xuất là sẽ bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu và điều tiết theo giá thị trường.
Tuy nhiên, bỏ quỹ bình ổn giá thì phải thêm công cụ nào để điều tiết giá xăng dầu?
Thì là vấn đề cần được tính đến.
Thực tế ở nhiều quốc gia giá xăng dầu lên xuống.
Hàng ngày theo biến động thị trường và nhà nước có kho dự trữ rất lớn.
Muốn tác động giá sẽ xả các kho này.
Còn ở Việt Nam, kho dự trữ xăng dầu quốc gia rất mỏng.
Và vẫn gộp chung với kho dự trữ của các doanh nghiệp đầu mối.
Do vậy, theo các chuyên gia, với cơ chế điều hành thị trường xăng dầu của Việt Nam.
Thời điểm này thì việc xóa bỏ quỹ bình ổn giá cần phải cân nhắc kỹ.
Thực tế, xăng dầu là mặt hàng thiết yếu nên nhà nước muốn quản lý xăng dầu.
Thì phải có công cụ để điều khiển, can thiệp trong trường hợp giá tăng sốc.
Hỗ trợ điều hành giá tốt hơn.